Còn có hai đối tượng Lê Thị Vân Trinh và Hoàng Thị Hồng cũng bị bắt quả tang khi tham gia đánh bạc nhưng được cho tại ngoại vì đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn xảy ra tình trạng người dân bị các đối tượng dùng nhiều thủ đoạn nhằm lừa đảo, chiếm đoạt tiền và tài sản.
Song song với các biện pháp đấu tranh của các lực lượng chức năng thì người dân cần hết sức cảnh giác, phòng ngừa với loại tội phạm này.
Người phụ nữ này.
Là một trong những nạn nhân bị lừa đảo.
Trước đó, bà có thế chấp sổ đỏ vay vốn tại ngân hàng.
Đến tháng 7 năm 2019, có một người đàn ông tự xưng tên là Nam, giới thiệu đang làm công ty bảo hiểm liên ngân hàng.
Đến nhà bà để tư vấn các gói bảo hiểm ưu đãi và khách hàng được mang giấy chứng nhận quyền sử dụng đất về nhà quản lý.
Do cả tin, bà đã mua gói bảo hiểm 20 triệu đồng và được đối tượng đưa cho giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mà không biết đó là giả.
Tuy nhiên, từ khi nhận được số tiền.
Bà không thể liên lạc được với đối tượng cũng như phản hồi của đối tượng về sổ bảo hiểm mà bà đã tham gia.
Hôm đấy là tôi đang ở nhà thì có một người đàn ông mà giới thiệu là người của ngân hàng, bảo hiểm ngân hàng, thì tôi cũng đinh ninh là phải.
Và sau khi một anh giới thiệu một lúc thì tôi đồng ý và mua một gói bảo hiểm 20 triệu.
Thì anh giới thiệu là nếu như chị vay ngân hàng mà chị mua gói bảo hiểm này thì thứ nhất chị được lấy sổ về nhà.
Bên nhà nước bây giờ đang không khuyến khích cầm sổ của dân.
Thì tôi cứ nghĩ là mà anh ấy là người nhân viên ngân hàng thì tôi tin tưởng quá rồi mà lại bảo tôi là ra ngân hàng ký thì tôi mới lại mua.
Tôi mua và tôi có giao tiền cho.
Khi gia đình mình mà có nhu cầu vay vốn, tốt nhất là đến trụ sở ngân hàng để các nhân viên ngân hàng tư vấn cho các vay vốn, các hình thức và các loại hình cho vay.
Và khi mà ký kết các hợp đồng tín dụng hoặc hợp đồng thế chấp tài sản.
Thì bà con nên đến ngân hàng và sẽ hướng dẫn chi tiết.
Khi mà giao kết hợp đồng hoặc là cùng nhau lập hợp đồng thì sẽ ký lại tại trụ sở ngân hàng.
Để tránh kẻ gian lợi dụng thì bà con không nên để lộ thông tin về tài sản của mình hoặc là giấy tờ có giá như là sổ tiết kiệm.
Để tránh kẻ gian lợi dụng cho mượn rồi là họ đem đi cầm cố tại các tổ chức tín dụng khác.
Mới đây, chị Hoàng Quỳnh Trang, trú tại phường Tam Thanh, nhận được điện thoại thông báo chị nợ công ty FE Credit.
Có trụ sở tại thành phố Hồ.
Chí Minh số tiền hơn 70 triệu đồng.
Do không vay số tiền này, chị cố biện minh nhưng được người gọi nêu đúng thông tin cá nhân như địa chỉ.
Số chứng minh nhân dân và đã làm hồ sơ vay vốn từ tháng 6 năm 2019.
Từ đó đến nay, gia đình chị liên tục nhận được nhiều cuộc gọi từ các số máy lạ, khủng bố tinh thần, yêu cầu trả nợ.
Số điện thoại lạ đấy thì tôi không hề quen nhưng lại cứ liên tục đòi là phải trả nợ thế nọ thế kia.
Thì tôi không được nợ.
Nên là tôi không làm theo.
Nên là tôi cũng mong muốn là khi mà ai mà gặp phải sự việc như thế thì nên lên trình báo cơ quan công an.
Từ thông tin phản ánh, Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh triển khai nắm phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xuống địa bàn phối hợp với các công ty doanh nghiệp ngân hàng để làm rõ một số thông tin ban đầu về sự việc.
Trong thời gian vừa qua, trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn xuất hiện hành vi lừa đảo, lợi dụng cái việc mà người bị hại.
Đăng tải các thông tin liên quan đến giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trên các mạng xã hội để trao đổi mua bán bất động sản.
Từ cái cơ sở trên thì các đối tượng xấu đã lợi dụng cái việc này thu thập thông tin trên mạng để in ra những cái sổ giả để tiến hành môi giới những gói và lừa đảo để bảo hiểm.
Song song với các biện pháp đấu tranh của lực lượng công an, người dân cần nâng cao cảnh giác, bảo mật tài khoản, chứng minh nhân dân, sổ đỏ.
Khi phát hiện dấu hiệu lừa đảo.
Cần báo ngay với lực lượng công an, không chuyển tiền, đưa tiền dưới bất kể hình thức nào cho những người không rõ thông tin.
Tiếp theo, biên tập viên Ninh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Đại, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Nguyên Xá, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Về tội trốn thi hành án.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Cũng liên quan đến tội trốn thi hành án, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Thị Ngọc Minh sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại số 7 ngõ 7, phố Ngô Quang Bích, phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Có nốt ruồi cách 3 cm dưới sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Phạm Trọng Quang, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại tổ 16, phường Hoàng Diệu, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Có nốt ruồi cách 1 cm trên sau đầu lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.